bởi mỗi người đều đã xác định được cho mình một mục tiêu để phân đấu và hoàn thiện bản thân
Khi đi vào huấn luyện rồi thì mình mới nhận ra được là cái công việc đó thật sự rất là khó.
Và phải thật sự rất cố gắng để có thể đạt được, để có thể trở thành một chiến sĩ cảnh vệ Công an Nhân dân.
Chương trình huấn luyện bài tập võ thuật, bắn súng hay là bơi lội nữa.
Lúc đầu thì nó cũng.
Khó khăn vì thực sự là nó rất là mới mẻ so với bọn tôi.
Nhưng mà sau một thời gian tập làm quen thì thực sự là bọn tôi cũng rất là thích thú.
Trên cơ sở thì các em sẽ được đào tạo tất cả các bộ môn liên quan đến chính trị, pháp luật.
Nghiệp vụ, điều lệnh nội vụ.
Các em sẽ được đào tạo võ thuật, bắn súng, bơi lội và rèn luyện thể lực.
Thì hàng ngày thì trong tổng thời gian 3 tháng huấn luyện thì chia theo từng bộ môn một.
Thì chúng tôi căn cứ vào cái chương trình khung của bộ để giao.
Và cái thời gian mà Bộ giao.
Thì chúng tôi cũng tính toán là chia cho các môn cho phù hợp nhất.
Và để đáp ứng được các em khi sau 3 tháng các em sẽ học được tất cả các nội dung mà theo bộ yêu cầu.
Tình yêu đối với màu áo công an nhân dân bắt đầu từ những lời ca, tiếng hát chân thành.
Sau những giờ phút vất vả trên thao trường huấn luyện là niềm vui bên đồng đội, đồng chí.
Từ 25 tỉnh, thành phố, hơn 400 chiến sĩ nghĩa vụ đã quen dần với môi trường quân ngũ, gắn kết và nỗ lực cùng nhau.
Chung một quyết tâm cống hiến tuổi trẻ cho Tổ quốc.
Vinh dự là một trong ba đại diện được Công an tỉnh An Giang đề nghị Bộ Công an tặng bằng khen.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở năm 2022.
Với sự năng nổ nhiệt thành của mình, 8 năm liền đảm nhận chức danh trưởng công an xã.
Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, Thiếu tá Trương Văn Nguyên cùng đồng đội đã thực sự trở thành lá chắn thép.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại xã vùng biên.
Là một xã biên giới với gần 6 km đường biên tiếp giáp với nước bạn Campuchia.
Vĩnh Hội Đông là một xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự của huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Biến khó khăn, thử thách thành động lực, xem đây là cơ hội để bản thân rèn luyện, phấn đấu.
Ngay sau khi nhận nhiệm vụ vào năm 2015, Thiếu tá Trương Văn.
Nguyên, trưởng công an xã đã chủ động bám cơ sở, nắm bắt.
Kịp thời giải quyết ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.